Việt Nam chính thức đảm nhận vị trí Chủ tịch ASEAN luân phiên từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Nửa năm qua, dấu ấn Việt Nam để lại là vô cùng ấn tượng, đặc biệt trong bối cảnh đại dịch COVID-19 bất ngờ xuất hiện.
Và vẫn đang có những tác động lớn trên khắp toàn cầu nói chung và các nước ASEAN nói riêng.
Lựa chọn chủ đề cho năm ASEAN năm 2020 là gắn kết và chủ động thích ứng.
Việt Nam mong muốn khẳng định đoàn kết có ý nghĩa quyết định đối với sự vững bền của ASEAN.
Một cộng đồng ASEAN gắn kết và phát triển mới có thể thích ứng hiệu quả với các yếu tố tác động bên ngoài và ngược lại.
Chủ động thích ứng sẽ giúp ASEAN gắn kết chặt chẽ, nhờ đó tăng cường sức mạnh tổng thể.
Để thực hiện hóa chủ đề gắn kết và chủ động thích ứng, Việt Nam xác định 5 ưu tiên lớn sẽ thúc đẩy trong nhiệm kỳ chủ nhiệm ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Một là phát huy vai trò và đóng góp tích cực của ASEAN vào công cuộc duy trì môi trường hòa bình.
An ninh và ổn định ở khu vực.
Hai là thúc đẩy liên kết và kết nối khu vực, nâng cao khả năng thích ứng và tận dụng các cơ hội của cách mạng công nghiệp 4.
Ba là thúc đẩy ý thức cộng đồng và bản sắc ASEAN.
Bốn là đẩy mạnh quan hệ đối tác vì hòa bình và phát triển bền vững.
Cuối cùng là nâng cao năng lực thích ứng và hiệu quả hoạt động của bộ máy ASEAN.
Tuy nhiên, với sự xuất hiện của đại dịch Covid-19, chỉ sau hơn 3 tháng.
Dịch bệnh đã tàn phá, gây thiệt hại nặng nề không chỉ tới sức khỏe, tính mạng con người mà còn cả kinh tế xã hội.
Dự đoán các tác động tiêu cực từ COVID-19 sẽ vượt xa mức độ của cuộc khủng hoảng tài chính châu Á năm 1999.
Hay khủng hoảng tài chính toàn cầu giai đoạn hai nghìn
Chính những thách thức như vậy càng khiến cho Việt Nam nỗ lực vượt khó, dẫn dắt ASEAN vượt qua khó khăn của dịch bệnh.
Ngày 14 tháng 4, hội nghị trực tuyến cấp cao đặc biệt.
ASEAN về COVID-19 và hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Cộng 3 đã diễn ra dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Kết thúc hội nghị, các nhà lãnh đạo cấp cao đã thông qua tuyên bố của Hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN về ứng phó dịch bệnh COVID-19.
Lãnh đạo nhiều nước không chỉ ghi nhận thành công của Việt Nam trong cuộc chiến chống COVID-19.
Mà còn đánh giá cao việc Việt Nam kịp thời hỗ trợ các nước kiểm soát dịch bệnh.
Như Việt Nam đã gấp rút gửi cho.
Lào và Campuchia các thiết bị y tế, quần áo bảo hộ và hệ thống xét nghiệm PCR trị giá 7 tỷ đồng.
Hỗ trợ 50.000 đô la Mỹ cho công tác phòng chống dịch bệnh tại Myanmar.
Hàng trăm nghìn khẩu trang do Việt Nam sản xuất cũng đã được gửi tặng nhiều nước.
Đóng góp thiết thực cho cuộc chiến chung chống đại dịch COVID-19 của khu vực và cộng đồng quốc tế.
Việt Nam đồng thời còn duy trì hợp tác với các đối tác ngoài khu vực.
Có thể kể đến hội nghị trực tuyến đặc biệt Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN, Nga.
Về đối phó với COVID-19, hội nghị đầu tiên giữa các bộ trưởng y tế Mỹ, ASEAN.
Ngày 23 tháng 6 tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị giữa kỳ của Bộ trưởng Kinh tế các nước.
Đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực thông qua hình thức trực tuyến.
Hội nghị nhằm thảo luận các bước đi tiếp theo để thúc đẩy việc ký kết RCEP vào tháng 11 năm nay.
Hiệp định sẽ giúp các nền kinh tế thành viên, đặc biệt là các nước Đông Nam Á.
Phục hồi thương mại, nhất là các quốc gia gắn liền với chuỗi cung ứng.
Khu vực. ASEAN và các đối tác cũng đang rất quyết tâm ký kết RCEP theo đúng mục tiêu đã đề ra.
Đây không chỉ là một cú hích cho thương mại tự do.
Mà còn là một dấu ấn đậm nét trong năm Chủ tịch ASEAN của Việt Nam.
Song song với vấn đề kinh tế, trong thời gian qua, với vai trò chủ tịch ASEAN.
Việt Nam còn hết sức nỗ lực, chủ động xây dựng cộng đồng văn hóa xã hội.
Thông qua việc hoàn thành các văn kiện, sáng kiến về tăng cường an sinh xã hội.
Xóa bỏ bạo lực với phụ nữ và trẻ em.
Có thể thấy những sáng kiến của Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN.
Đã và đang trên đà thực hiện với quyết tâm chính trị cao.
Dù thông qua hình thức trực tuyến hay trực tiếp.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 còn nhiều diễn biến phức tạp.
Cùng nguy cơ về khủng hoảng kinh tế xã hội toàn cầu.
Bên cạnh tập trung nhân lực để đối phó với đại dịch.
Việt Nam còn phải đảm đương trọng trách treo lái con thuyền ASEAN.
Thách thức là vô cùng lớn, nhưng Việt Nam đã và đang biến những khó khăn.
Thách thức đó thành cơ hội để phát huy thành công vai trò chủ tịch ASEAN 2020.